Trong phiên làm việc sáng nay thảo luận tại hội trường, đa số đại biểu Quốc hội đã đồng tình với tờ trình của Chính phủ.
Về việc tổ chức chính quyền đô thị tại tp Hcm, đồng thời góp ý thêm nhiều giải pháp để tổ chức thực hiện được hiệu quả hơn.
Tại phiên thảo luận, nhấn mạnh một lần nữa vai trò vị trí đầu tàu quan trọng của thành phố Hồ Chí Minh với sự phát triển tăng trưởng của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam cũng như cả nước.
Nhiều đại biểu bày tỏ sự tán thành việc tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh nhằm tháo gỡ những vướng mắc về thể chế.
Tạo điều kiện cho thành phố Hồ Chí Minh phát huy tối đa tiềm năng thế mạnh, phát triển vượt bậc trong thời gian tới.
Ở góc độ lập pháp, nghị quyết khi triển khai được cho là góp phần giảm ùn tắc thể chế, khơi thông nguồn lực, tăng công suất cho đầu tạo kinh tế.
Ở góc độ nhân văn, dự thảo nghị quyết như chuyển tải thông điệp về một mô hình chính quyền mà ở đó.
Mỗi tầng nấc được dỡ bỏ là thêm những bổn phận với nhân dân, trách nhiệm với sự phát triển và dĩ nhiên là không chỉ dành riêng cho thành phố.
Sức nặng của nghị quyết không nằm ở tập tài liệu hàng trăm trang mà ở nhiệm vụ, quyền hạn của Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân thành phố cũng như Ủy ban Nhân dân quận và phường.
Một số đại biểu cũng đề nghị khi nghị quyết có hiệu lực thì thành phố cũng cần có những giải pháp tăng cường cơ chế giám sát cũng như quyền đại diện của người dân.
Theo đó, đại biểu đề nghị cần xem xét lại cơ cấu đại biểu Hội đồng Nhân dân theo hướng tăng số lượng, chất lượng hoạt động chuyên trách.
Trong cái kế hoạch tới đây, trong cái việc là.
Xây dựng các cái kế hoạch về phát triển kinh tế cũng giống như là cái cơ cấu Hội đồng dân của Thành phố Hồ Chí Minh á, thì cân nhắc xem xét tăng thêm cái số lượng đại biểu chuyên trách Hội đồng dân của Thành phố Hồ Chí Minh để tăng cường thêm cái tính hiệu lực hiệu quả.
Làm rõ một số vấn đề các đại biểu nêu, Bộ trưởng Lê Vĩnh Tân cũng cho biết sắp tới Bộ Nội vụ sẽ trình với Chính phủ ban hành một nghị định về tổ chức chính quyền đô thị cho thành phố Hồ Chí Minh để có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Và bắt đầu thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.